Báo Tuổi Trẻ tổ chức lấy ý kiến, sáng kiến, hiến kế từ công chúng để phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh và kết nối du lịch vùng.
Chỉ sau một tuần đầu tiên mở diễn đàn, báo đã nhận được hơn 100 sáng kiến, hiến kế tâm huyết từ công chúng với đủ mọi thành phần gửi đến để hiến kế phát triển du lịch.
Trong đó có 48 bài viết, công trình nghiên cứu cùng 60 ý kiến đóng góp có giá trị.
Chủ yếu quan tâm nhiều đến việc khai thác nét xưa để phát triển du lịch, xây dựng công viên chiến tranh tại Củ Chi, phát triển du lịch trải nghiệm, vân vân.
Nhờ có chương trình xây dựng nông thôn mới, những năm qua, người dân huyện Bình Chánh đã được tiếp cận với phương thức làm nông nghiệp hiện đại.
Ngoài các vùng chuyên canh cho năng suất cao như trồng hoa lan, hoa mai, nuôi cá kiển, v.v.
Các mô hình sản xuất rau an toàn theo quy trình, tiêu chuẩn VietGAP cũng hoạt động khá hiệu quả.
Xã viên được hướng dẫn những kỹ thuật canh tác, sản xuất an toàn và được bao tiêu sản phẩm.
Chương trình xây dựng nông thôn mới, huyện đã được huy động cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc, tạo được sự đồng thuận cao trong xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, diện mạo của Bình Chánh đã thay đổi nhanh theo hướng hiện đại, tỷ trọng công nghiệp chiếm hơn 80% và thương mại dịch vụ chiếm hơn 17%.
Thực hiện quyết định 64 của Thủ tướng Chính phủ nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường trên địa bàn các khu dân cư.
Việc di dời các cơ sở, doanh nghiệp ra khỏi nội thành, tập trung vào các khu công nghiệp.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh được xem là một trong những thành phố có mức độ ô nhiễm cao nhất của cả nước.
Để giảm thiểu các cơ sở doanh nghiệp gây ô nhiễm môi trường, hiện nay thành phố đã thống kê 1.261 doanh nghiệp buộc phải di dời ra khỏi địa bàn khu dân cư, vân vân.
Trong đó có nhiều doanh nghiệp đang gây ra ô nhiễm môi trường trầm trọng, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân cần phải di dời khẩn cấp.
Cụ thể như các nhà máy thuốc lá, phân bón, chế biến đông lạnh, công ty phân bón Bình Điền, nhà máy dầu Tường An, nhà máy hóa chất Tân Bình, các doanh nghiệp chế biến thủy hải sản, dệt, nhuộm, hàng, cơ khí, vân vân.
Do nguồn thực phẩm không bảo đảm an toàn, từ đầu năm đến nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn trăm người phải nhập viện do bị ngộ độc thực phẩm.
Theo thống kê 3 tháng đầu năm 2018, trên phạm vi cả nước đã xảy ra 20 vụ ngộ độc thực phẩm.
Và có 3 người đã tử vong.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng người bị ngộ độc thực phẩm cao nhất của cả nước.
Do đó, để bảo vệ sức khỏe cho người dân, Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế khuyến cáo người dân phải sử dụng thực phẩm có rõ nguồn gốc, xuất xứ, thực phẩm sạch.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã và đang diễn ra với tốc.
Của các phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh. Loài người đã trải qua và thực hiện từ cuộc cách mạng công nghiệp cơ khí hóa, cách mạng điện khí hóa, cách mạng tự động hóa và cuộc cách mạng lần thứ tư là cuộc cách mạng số hóa.
Trong đó, cuộc cách mạng lần thứ tư có khả năng kết nối hàng tỷ người trên thế giới, gia tăng đáng kể hiệu quả hoạt động của các tổ chức, doanh nghiệp, tái tạo các nguồn tài nguyên thiên nhiên, hay thậm chí là khôi phục lại những tổn thất mà các cuộc cách mạng công nghiệp trước gây ra.
Máy móc sẽ thay thế gần như là hoàn toàn con người và con người.
Đóng vai trò là điều khiển tất cả các cái hoạt động của nhà máy, xí nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 400 trường đại học, cao đẳng, trung cấp nghề và các trung tâm hướng nghiệp dạy nghề của các quận huyện.
Trong đó, trung bình mỗi năm các trường đã cung cấp cho thị trường lao động từ 130.000 đến 150.000 kỹ sư, cử nhân, công nhân kỹ thuật, v.v.
Các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài đã đánh giá rất cao về chất lượng đào tạo nguồn nhân lực của các cơ sở đào tạo. Các tiêu chí để đánh giá các trường đại học đó hiện nay đó là càng lúc càng khắt khe hơn, và đặc biệt tới năm 2018 là chúng ta đi vào việc đánh giá chất lượng nguồn nhân lực và chương trình đào tạo của.

Đặc biệt các trường đại học, các trường cao đẳng ở Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta có thể tiếp tục thay đổi.
Và hiện nay các trường luôn luôn thay đổi, tại vì nếu không thay đổi thì không thể nào đào tạo được con người mà đáp ứng được cho yêu cầu xã hội.
Đặc biệt trong những năm gần đây, để thích ứng với cuộc cách mạng 4.0, các cơ sở giáo dục của thành phố đã không ngừng đổi mới.
Từ công tác đào tạo đến quản trị nhà trường, thay đổi phương thức và phương pháp đào tạo đưa sinh viên đi thực tế nhiều hơn.
Tổ chức hội thi tay nghề, hội thi sáng tạo khoa học kỹ thuật.
Với sự ứng dụng của công nghệ thông tin, vân vân. Chúng tôi phải tạo ra con người mới, có những kiến thức mới, đủ năng lực để tiếp cận những kỹ thuật cao, những công nghệ mới.
Thì đây là một cái thách thức.
Để làm được điều đó thì bản thân nhà trường cũng như là đội ngũ giảng viên, kể cả cơ sở vật chất đều phải có những cái bước chuẩn bị để có thể đáp ứng được nhu cầu mới.
Là một trung tâm kinh tế lớn của cả nước với hơn 13 triệu dân.
Trong đó có 16 khu công nghiệp, 3 khu chế xuất với hơn 300.000 doanh nghiệp và gần 300.000 cơ sở sản xuất.
Cuộc cách mạng 4.0 đã đem lại cho thành phố nhiều cơ hội kết nối toàn cầu, đổi mới, sáng tạo để xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh, hiện đại và các hệ thống tự động hóa.
Trong cái chương trình đào tạo thì chúng tôi cũng phải đào tạo cho sinh viên cái kiến thức nền là kiến thức quan trọng.
Bên cạnh cái kiến thức nền thì chúng tôi cũng cung cấp cho sinh viên những cái công nghệ mới.
Chúng tôi cũng luôn luôn cải tiến chương trình đào tạo để cho các em nó nắm được những cái kiến thức nền, những cái kiến thức mới, những cái công nghệ mới để các em nó có thể hòa nhập vào trong cái thị trường lao động, nhất là trong cái giai đoạn hiện nay.
Cũng từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã tác động rất lớn đến phong trào khởi nghiệp, sản xuất, kinh doanh hiện nay tại thành phố.
Đặc biệt, những ngành kinh tế trọng yếu có hàm lượng tri thức cao như cơ khí, hóa chất, nhựa, cao su, chế biến lương thực thực phẩm.
Điện tử, công nghệ thông tin, dệt, may, da giày, ngành nông nghiệp công nghệ cao, v.v. được phát triển rất mạnh mẽ.
Trong quá trình học tập tại trường thì được quý thầy cô rất là quan tâm, chia sẻ và mời những cái doanh nghiệp lớn nhỏ trong và ngoài nước về để chia sẻ những cái kiến thức về công nghệ.
Để tụi em có thể có khả năng là nắm bắt được những cái công nghệ hiện đại trong thời buổi này.
Và trong quá trình học tập tại trường thì em nhận thấy là cái hoạt động nghiên cứu khoa học của trường mình nó rất là bổ ích cho tụi em.
Và giúp tụi em có thể tiếp cận một cách rất là chi tiết về cái cuộc cách mạng 4.0 này.
Công nghiệp 4.0 là bước đi tất yếu của việc tự động hóa trong môi trường sản xuất, kinh doanh, đã đem lại hiệu quả rất cao cho các doanh nghiệp.
Do đó, công tác đào tạo nguồn nhân lực cũng phải thay đổi để đáp ứng yêu cầu của doanh nghiệp.
Sinh viên Nguyễn An Nghiệp, năm thứ hai, khoa cơ khí động lực, trường cao đẳng kỹ thuật Cao Thắng, nhờ được truyền thụ những kiến thức mới của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Em đã tự thiết kế được nhiều thiết bị thông minh để phục vụ cho nghiên cứu và học tập.
Qua cái công nghệ 4.0 thì em cảm thấy là mình có thể được tiếp cận những cái công nghệ mới của các nước phát triển.
Từ đó là giúp mình nâng cao được kỹ năng cũng như là năng lực của mình trong tương lai sau này ra làm việc có đáp ứng được các nhu cầu mà xã hội đặt ra.
Cùng với các trường đại học, các trường cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Cũng đã đổi mới phương pháp giảng dạy để theo kịp với xu thế phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trong đó, trường Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng là một điển hình.
Hàng năm, nhà trường đã cung cấp cho thị trường lao động gần 5.000 cử nhân cao đẳng, chuyên viên kỹ thuật lành nghề được các doanh nghiệp đánh giá rất cao.
Để truyền thụ vốn kiến thức cho sinh viên, ngoài các môn về lý thuyết cơ bản, nhà trường đã đầu tư mua sắm các trang thiết bị hiện đại cho sinh viên thực tập.
từ năm hai nghìn mười một
Trường Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng là một trong 8 trường đại học và cao đẳng trong cả nước được chọn tham gia dự án HIAP.
Đây là một chương trình liên minh giáo dục kỹ thuật cao được tài trợ bởi công ty Intel Việt Nam, trường Đại học bang Arizona và Cơ quan Phát triển Hoa Kỳ USAID.
Ngoài ra, nhà trường đã được kiểm định theo chuẩn ABET, tiêu chuẩn kiểm định chất lượng của Mỹ đối với hai chương trình cơ khí và điện điện tử.
Thứ nhất là sẽ cho sinh viên có một cái trang.
Để học tập trực tuyến e-learning.
Thứ hai là các giáo trình, các đề cương môn học được rà soát và cập nhật thường xuyên.
Thứ ba là về đồ án tốt nghiệp là cho sinh viên làm các đồ án liên ngành công nghệ thông tin phối hợp với lại điện điện tử, với điện tử truyền thông, cơ điện tử.
Thứ ba là về tiếp theo là về thực tập liên kết doanh nghiệp, kết nối doanh nghiệp thì gửi sinh viên đi thực tập tốt nghiệp.
Cũng như là mở các hội thảo chuyên môn.
Ngoài ra thì các giáo viên được cử đi tập huấn phương pháp giảng dạy các ngành kỹ thuật ở Đại học Arizona của Mỹ.
Từ đào tạo con người thích ứng cuộc cách mạng 4.0 và đổi mới sáng tạo.
Các trường đào tạo nghề cũng đang tập trung đổi mới về phương pháp giảng dạy.
Giáo trình để các giảng viên đưa kiến thức mới vào giảng dạy, thay đổi tư duy, v.v.
Em được học rất là nhiều kiến thức về khoa điện tử, về lập trình.
Nói chung thì qua một năm thì em học được rất nhiều điều hay.
Được tiếp cận với lại thực hành rất là nhiều và được thực tập ở những công ty.
Chị Đặng Thị Mỹ Ngân, tốt nghiệp trường Cao đẳng Kinh tế Hải quan, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay đang công tác tại Công ty Cổ phần Dầu khí miền Nam, chuyên kinh doanh khí hóa lỏng.
Với nhiệm vụ chuyên môn là kế toán của một công ty kinh doanh.
Nếu không được đào tạo nắm vững kiến thức trong cuộc cách mạng 4.0.
Thì chị không thể hoàn thành được nhiệm vụ chuyên môn của mình.
Qua 5 năm làm việc tại công ty thì em thấy là cái việc áp dụng chương trình.
4.0 đối với công việc hiện tại của em thì rất là quan trọng.
Bởi vì là đa số các việc của kế toán thì nó đều liên quan đến các phần mềm.
Thì cái việc đó thì mình cần phải đào tạo một kiến thức chuyên sâu về các kỹ năng về phần mềm.
Và các dây chuyền khác trong công ty cũng rất cần những kiến thức về cuộc cách mạng.
4.0. Nhờ áp dụng được hệ thống công nghệ này thì công ty em đã tiết kiệm được rất nhiều chi phí.
Nâng cao được năng suất lao động và tăng thu nhập cho tất cả các nhân viên.
Là một công ty chuyên sản xuất và chiết nạp khí hóa lỏng với 10 công ty thành viên.
5 nhà máy sản xuất, quy mô gần 700 công nhân.
Được rải đều từ Bình Định đến các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Nhờ thực hiện áp dụng thành công của cách mạng 4.0.
Hiện nay đời sống của công nhân không ngừng được nâng lên.
Và doanh thu của công ty đã đạt hơn 1.000 tỷ đồng.
Theo dự báo của các nhà khoa học, đến năm 2000.
Toàn thế giới sẽ có 4 tỷ người và 20 tỷ thiết bị kết nối với nhau bằng Internet.
Kết nối vạn vật IoT. Và thị trường kỹ thuật số này sẽ tạo ra 1,9 nghìn tỷ USD doanh thu.
Với hơn 25 triệu ứng dụng.
Máy tính đã và đang tham gia vào quá trình quản lý sản xuất.
Điều hành sản xuất với tốc độ chưa từng thấy trong lịch sử loài người.
Do đó, để đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao tham gia vào hoạch định chính sách.
Xây dựng đô thị thông minh, chống ngập nước, chống ùn tắc giao thông.
Ô nhiễm không khí, ô nhiễm môi trường là những mục tiêu lớn mà các trường đại học.
Cao đẳng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã và đang hướng tới.
Thưa quý vị, xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao là yếu tố quan trọng.
Thể hiện nội lực quốc gia, góp phần phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đó là mục tiêu nhưng cũng là nhiệm vụ mà trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện trong nhiều năm qua.
Không những chú trọng đào tạo những giáo viên các ngành kỹ thuật và công nghệ thông tin.
Cho các nhà trường, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật còn đào tạo nguồn nhân lực.
Chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu trong cuộc cách mạng 4.0 và hội nhập quốc tế.
Trong bối cảnh hội nhập và cạnh tranh, để có thể tồn tại và góp phần tích cực.
Trong việc phục vụ cộng đồng, thích ứng những yêu cầu của hội nhập.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật đã không ngừng đổi mới sáng tạo.
Để nâng cao chất lượng dạy học.
Nghiên cứu, chuyển giao công nghệ.
Đến nay, có 8 chương trình đào tạo kỹ thuật của nhà trường.
Đã đạt chuẩn về kiểm định chất lượng AUNQR.
Mạng lưới được các trường đại học các nước Đông Nam Á công nhận.
Cuộc cách mạng số này đó là cái sáng tạo trong lao động kỹ thuật.
Và cái thứ ba là cái học qua việc làm, qua cái làm.
Chính vì vậy mà trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Bước thứ nhất.
Là đã thiết kế lại cái chương trình đào tạo.
Chuyển từ cái việc mà đào tạo theo nội dung.
Sang cái hướng mà đào tạo theo dự án.
Học online nhiều hơn và như vậy là.
Đầu tiên là nhà trường trong cái học kỳ tới này.
Sẽ cho ra mắt một cái trường đại học ảo.
Song song với cái trường đại học thật.
Để giúp cho học sinh toàn bộ các cái bài giảng.
Các thầy là học sinh được học qua bên mạng.
Và trên lớp thì bây giờ các thầy.
Chuyển sang làm cùng với sinh viên.
Từ vai trò mà dạy dỗ trở thành vai trò hướng dẫn.
Đi cùng với sự phát triển của đất nước.
Hiện nay, nhà trường đã mở rộng các ngành nghề đào tạo.
Trong đó có 30 ngành đào tạo trình độ đại học.
Sáu ngành đào tạo chất lượng cao.
Ba ngành đào tạo trình độ tiến sĩ.
Tám ngành đào tạo trình độ thạc sĩ.
Với 27.000 sinh viên đang theo học mỗi năm.
Các em đều được trang bị một số cái môn.
Ứng dụng về mô phỏng về ô tô.
Ví dụ tính toán, mô phỏng hay là thiết kế.
Và kể cả học các cái phần mềm ở đây cũng.
Một là các em thực tập về mô phỏng.
Mô phỏng trên máy tính.
Hai là thực tập đo đạc trên thiết bị.
Và có thể là dùng cái máy.
Dùng laptop hoặc là desktop.
Hoặc là có thể các em dùng những cái máy.
Máy chẩn đoán nhỏ đó để kết nối.
Trong đó có nhiều ngành chủ chốt.
Đáp ứng yêu cầu kỹ thuật của cuộc cách mạng 4.
Như kỹ thuật điện tử, truyền thông, điện công nghiệp.
Cơ khí chế tạo máy, kỹ thuật điều khiển và tự động hóa.
Kỹ thuật ô tô, kỹ thuật môi trường, công nghệ may, v v.
Khoa và nhà trường cũng đã ứng dụng.
Cái công nghệ 4.0 trong quá trình truyền đạt giảng dạy.
Như là cái trang dạy học số.
Hoặc là các tài liệu hướng dẫn.
Hoặc là thực hành video.
Thì đều up lên mạng internet.
Để bọn em, các em sinh viên có thể là quen với việc là.
Dùng internet kết nối mọi thứ.
Tìm kiếm thông tin, vân vân.
Về nội dung học.
Trong quá trình học ở, đặc biệt là học thực hành ở xưởng này.
Thì ngoài những nội dung.
Về cơ bản.
Thì trong quá trình giảng dạy.
Thì các thầy luôn luôn cố gắng.
Cập nhật những kiến thức mới.
Và luôn luôn khuyến khích các em là.
Theo hướng là luôn tìm tòi.
Rồi là phát hiện những cái mới.
Tiếp cận với công nghệ mới.
Ưu thế của sinh viên Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Được đào tạo kỹ thuật cao.
Thích ứng nhanh với thị trường lao động.
Có hàm lượng tri thức cao.
Nên sau khi ra trường, tỷ lệ có việc làm.
Đạt trên 97.
Nhờ ở trường thì em sẽ được học.
Theo dự án.
Và tụi em sẽ được.
Làm những cái.
Project của thầy.
Của trường.
Cho nên là tụi em sẽ có nhiều kiến thức.
Về tự động hóa.
Những gì liên quan tới.
Ngành công nghiệp 4.0 rất là nhiều.
Tụi em được trang bị những cái nền tảng.
Ví dụ như toán học.
Đó là cái điều cần thiết của.
Cái nền công nghiệp.
4.0, đầu tiên là toán học.
Và nền tảng về lập trình.
Cũng như tự động hóa.
Những cái bộ môn học ở trường.
Ví dụ như bộ môn tự động hóa.
Sẽ cung cấp cho tụi em những cái nền tảng về.
Và khối ngành lập trình.
Chất lượng đào tạo các ngành kỹ thuật.
Của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Đã đạt chuẩn quốc tế.
Tỷ lệ sinh viên ra trường có việc làm cao.
Thu nhập ổn định.
Được các cơ sở đào tạo và các doanh nghiệp trong nước.
Và nước ngoài đánh giá rất cao.
Đây là niềm tự hào của mỗi cán bộ.
Giảng viên và các thế hệ sinh viên.
Của nhà trường.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Của truyền hình nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên lạc với chúng tôi qua hộp thư.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau.